Mới đây, một sự cố cũng liên quan tới xe bồn đã xảy ra tại huyện Đô Lương.
Theo đó, tài xế lái xe bồn lùi sát vào mép đường thì bất ngờ chiếc xe lật nghiêng.
Kèm theo đó là một tiếng động cực lớn.
Toàn bộ bê tông tươi trên bồn xe đã đổ tràn ra mặt đường.
Rất may tai nạn này không có thiệt hại về người.
Khoảng 8 giờ ngày 14 tháng 5, một chiếc xe bồn chở bê tông tươi bị lật nghiêng.
Trên quốc lộ 7 trước cổng trụ sở UBND xã Thịnh Sơn, huyện Đô Lương.
Vào thời điểm trên, khi tài xế lái xe bồn lùi vào sát mép đường.
Đổ bê tông tươi xuống hành lang đường thì bất ngờ chiếc xe lật nghiêng.
Kèm đó là một tiếng động cực lớn.
Toàn bộ bê tông tươi trên xe bồn đổ tràn ra mặt đường.
Tại hiện trường, bốn lốp sau bên trái của xe bồn bị sập xuống mương thoát nước.
Mặt kính phía bên trái xe bị rạn vỡ.
Lái xe may mắn không bị thương.
Rất may, thời điểm xe bồn đổ không có công nhân và người dân ở bên cạnh.
Nguyên nhân đổ xe được xác định là do lái xe bồn lùi vào lề đường.
Bánh xe phía sau bên trái đè vào mặt mương bê tông.
Do trọng tải xe quá lớn làm sập mặt mương, dẫn đến xe bồn bị đổ nghiêng.
Đến 10 giờ 20 phút cùng ngày, bê tông tươi đổ xuống mặt đường đã được thu dọn.
Chiếc xe bồn chưa được cẩu lên.